Với nỗ lực của các đơn vị liên quan, đến 20 giờ 30 phút ngày hôm qua, ngày 3 tháng 9, tuyến đường sắt Bắc Nam đã chính thức được thông tuyến trở lại sau sự cố va chạm giữa tàu hỏa và máy xúc. Tuy nhiên, tốc độ chạy tàu chỉ mới đạt 5 km một giờ.
Trước đó vào lúc 7 giờ 20 phút ngày 3 tháng 9, đoàn tàu khách mang số hiệu SE3 do đầu máy 943 kéo khi đến km 491+800 khu gian Ngân Sơn Thọ Lộc, tuyến đường sắt Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh thuộc xã Cư Nẫm, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã va chạm với một xe máy xúc đi qua đường sắt.
Đây là lối đi tự mở đã được rào thu hẹp từ tháng 4 năm 2017 và cắm biển chú ý tàu hỏa.
Vụ tai nạn khiến người lái máy xúc bị thương, nạn nhân được đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bố Trạch. Lái tàu và tất cả các hành khách đi trên đoàn tàu SE3 an toàn.
Tuy nhiên, tai nạn này đã khiến đầu máy 943 bị đổ, ba toa xe sát đầu máy bị trật bánh, máy xúc hư hỏng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo Tổng công ty Đường sắt đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các đơn vị trong khu vực phối hợp chính quyền địa phương đưa phương tiện, lực lượng cứu hộ, cứu nạn khẩn trương khắc phục sự cố.
Các đơn vị quản lý đường sắt đã điều hai cần cẩu chuyên dụng để di chuyển đầu tàu và ba toa xe ra khỏi đường ray và đưa về ga Ngân Sơn.
Hành khách trên tàu được vận chuyển bằng ô tô đến ga Đồng Hới để tiếp tục hành trình phía Nam.
Nguyên nhân vụ tai nạn bước đầu được xác định là do lái xe máy xúc thiếu chú ý quan sát khi vượt qua đường sắt qua lối đi tự mở.